Từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 9, đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương dẫn đầu.
Đã thăm làm việc tại Liên bang Nga.
Đoàn đã hội kiến với Đảng Cộng sản Liên bang Nga, Đảng nước Nga Thống nhất.
Gặp và làm việc với Bộ Tư pháp Liên bang Nga, Hội hữu nghị Nga Việt.
Và Hội Cựu chiến binh Nga tham gia chiến đấu tại Việt Nam.
Tại cuộc gặp với đồng chí Gennady Zyuganov, Chủ tịch Đảng Cộng sản Liên bang Nga.
Hai bên đã trao đổi về tình hình mỗi nước, mỗi đảng.
Bàn biện pháp tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và nâng cao hiệu quả hợp tác giữa hai đảng trong thời gian tới.
Hai bên nhất trí cho rằng cần tăng cường hơn nữa hợp tác trên kênh đảng.
Thường xuyên trao đổi thông tin, cùng phối hợp tại các diễn đàn đa phương quốc tế.
Tại cuộc gặp với ngài Sergei Zheleznyak, Phó Bí thư Hội đồng Toàn thể Đảng nước Nga Thống nhất.
Phó Chủ tịch Duma Quốc gia Nga.
Hai bên đã bàn về công tác tăng cường trao đổi thông tin, kinh nghiệm công tác.
Nhất là về công tác tổ chức và xây dựng Đảng cầm quyền ở mỗi nước.
Tại cuộc gặp với ngài Alexander Konovalov, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Liên bang Nga.
Hai bên đã tìm hiểu, trao đổi kinh nghiệm về công tác quản lý nhà nước.
Đối với các đoàn thể, tổ chức nhân dân, tình hình các cộng đồng người nước ngoài đang định cư sinh sống tại Nga.
Tại cuộc gặp với Hội hữu nghị Nga Việt và Hội cựu chiến binh Nga tham gia chiến đấu tại Việt Nam.
Đồng chí Trương Thị Mai khẳng định, mặc dù trải qua nhiều khó khăn, thử thách.
Tình đoàn kết hữu nghị giữa nhân dân hai nước Việt Nga luôn nồng ấm và tin cậy.
Là chỗ dựa vững chắc để thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Trong thời gian ở thăm Liên bang Nga, đồng chí Trương Thị Mai cũng đã tới thăm.
Và nói chuyện với tập thể cán bộ nhân viên đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Liên bang Nga.
Khẳng định Đảng, Nhà nước ta luôn coi cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài là một bộ phận không thể tách rời.
Là một nguồn lực của cộng đồng dân tộc Việt Nam.
Đồng chí Trương Thị Mai mong muốn cộng đồng ta hòa nhập tốt vào xã hội sở tại.
Luôn hướng về quê hương, góp phần tích cực vào công cuộc phát triển và bảo vệ Tổ quốc.